Còn đối với các tỉnh từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận, trời không mưa, tiếp tục có nắng và nhiệt độ vẫn ở mức cao là từ 28 cho đến 31 độ. Với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, sau những ngày mát mẻ.
Thời tiết đang trở lại những ngày hanh khô, mưa ít nắng nhiều.
Dấu hiệu lúc này là cả Nam Bộ và Tây Nguyên đã có nắng.
Với tiết trời nắng sớm thì nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay.
Ở khu vực Tây Nguyên sẽ tăng lên ngưỡng 29 cho đến 32 độ.
Còn đối với các tỉnh Nam Bộ, nhiệt độ sẽ là từ 33 cho đến 35 độ.
Và nắng nóng sẽ tái xuất hiện ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Trên biển, ở khu vực phía đông bắc khu vực Bắc Biển Đông.
Vùng biển phía tây khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển phía tây huyện đảo Trường Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau có gió đông bắc mạnh cấp 5.
Có lúc cấp 6, giật cấp 7.
Sóng biển cao từ 1,75 m đến 3 m, biển động.
Với khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió đông bắc mạnh ở mức cấp 5.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.